Chiều nay ngày 20 tháng 3, ngày thứ hai phiên sơ thẩm xét xử ông Đinh La Thăng cùng 6 đồng phạm trong vụ án Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN mất 800 tỷ đồng khi đầu tư vào ngân hàng Đại dương Ocean Bank, tiếp tục với phần các luật sư xét hỏi.
Theo kết luận điều tra, ngày 9 tháng 5 năm 2011, Hà Văn Thắm ký văn bản gửi PVN với nội dung báo cáo về tình hình đăng ký tăng vốn điều lệ, dự kiến điều chỉnh kế hoạch.
Thắm đề nghị PVN tiếp tục hỗ trợ và tăng vốn điều lệ ở mức tối đa 20% vào Ocean Bank với số vốn tăng thêm 100 tỷ đồng trước ngày 15 tháng 5 năm.
Trong phần xét hỏi của các luật sư, bị cáo Đinh La Thăng bị hỏi về việc ủy quyền ký nghị quyết góp vốn lần 3 của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam vào Ocean Bank trị giá 100 tỷ đồng.
Với số tiền này, tỷ lệ vốn góp của PVN vượt quá con số mà luật quy định 5%.
Bị cáo Đinh La Thăng khai tất cả các quyết định góp vốn của PVN vào Ocean Bank đều căn cứ văn bản chỉ đạo và đã được Thủ tướng chấp thuận.
Nếu việc đầu tư này có vấn đề gì thì các cơ quan nhà nước hoặc chính phủ phải thổi còi, nhưng thực tế đã không có sự phản đối nào.
Bị cáo Đinh La Thăng cũng khẳng định các cơ quan nhà nước biết việc góp vốn của PVN và Ocean Bank trong lần 1, lần 2 là đúng pháp luật.
Trong lần ba, mặc dù bị cáo không biết nghị quyết như thế nào.
Nhưng chắc chắn là không phù hợp với quy định pháp luật.
Tuy nhiên, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên PVN cho rằng sẽ chịu mọi trách nhiệm của người đứng đầu và người ủy quyền.